Xin được chuyển sang các diễn biến về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Theo dữ liệu sơ bộ của Trung tâm Y học C3 Israel cho thấy, liều vaccine thứ tư giúp tăng kháng thể.
Nhưng có thể không đủ để chống lây nhiễm Omicron.
Gili Rilep Ochai, giám đốc đơn vị ngăn ngừa và kiểm soát bệnh truyền nhiễm tại Trung tâm Y học Sheba Israel.
Hôm 17 tháng 1 công bố kết quả nghiên cứu tiêm mũi thứ tư với nhân viên y tế bằng hai loại vaccine Pfizer và Moderna.
Siri Ochai nói, chúng tôi phát hiện sau khi tiêm mũi thứ tư 2 tuần, vaccine Pfizer có tác dụng tăng lượng kháng thể và kháng thể trung hòa.
Nó thậm chí còn cao hơn một chút sau khi tiêm liều thứ ba. Tuy nhiên, có lẽ chưa đủ để chống lại Omicron.
Nghiên cứu được tiến hành từ tháng 12 năm 2021, khi Trung tâm Y học Sheba bắt đầu thử nghiệm tiêm mũi vaccine thứ tư cho người mạnh khỏe trước khi triển khai mũi tiêm bổ sung cho người có nguy cơ cao. Đây là nghiên cứu đầu tiên kiểu này.
Trên thế giới. Trong nhóm nhân viên y tế tiêm mũi thứ tư, 150 người được tiêm vaccine Pfizer, 120 người tiêm Moderna và một nhóm nhân viên không tiêm liều thứ tư để đối chứng.
Theo Zirep Ochai, các nhà nghiên cứu nhận thấy nồng độ kháng thể ở những người tiêm mũi thứ tư có tăng, nhưng chưa đủ để chống lại khả năng lây nhiễm của Omicron.
Bà cũng cho hay số ca nhiễm ở người tiêm mũi thứ tư thấp hơn một chút so với đối với nhóm đối chứng, trong khi khác biệt giữa người tiêm Pfizer và Moderna là không đáng kể. Jireb Ochai nói, tôi cho rằng quyết định cho phép tiêm mũi vaccine thứ tư với nhóm dân số dễ bị tổn thương.
bà cũng cho hay số ca nhiễm ở người tiêm mũi thứ tư có tăng nhưng chưa đủ để chống lại khả năng lây nhiễm của omicron
Tuy nhiên, tốc độ triển khai tiêm chủng nhanh khiến Israel sớm phải đánh giá hiệu quả và tốc độ suy giảm khả năng miễn dịch.